Ngày 26 tháng 10, diễn đàn Mekong Connect CEO Forum 2016 đã chính thức khai mạc tại thành phố Cần Thơ.
Tham dự diễn đàn có khoảng 600 doanh nhân vùng đồng bằng sông Cửu Long, các nhà quản lý trung ương và địa phương.
Các chuyên gia dự án khởi nghiệp cùng các nông dân vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Với chủ đề tìm cơ trong nguy, đối mặt biến đổi khí hậu, vấn nạn môi trường và thách thức hội nhập.
Diễn đàn năm nay nhằm chia sẻ các vấn đề chính hiện nay của nông nghiệp Việt Nam và đồng bằng sông Cửu Long.
Kinh nghiệm thích ứng với biến đổi khí hậu của thế giới và gợi ý cho Việt Nam xây dựng và tối ưu hóa chuỗi giá trị nông nghiệp.
Ứng dụng kỹ thuật công nghệ mới và mô hình nông nghiệp thích ứng cho đồng bằng sông Cửu Long.
Giải bài toán nhân lực và lò so khởi nghiệp cho nền kinh tế xanh.
Đồng thời đây cũng là nơi gặp gỡ, trao đổi và chia sẻ thông tin, cơ hội kinh doanh do mạng lưới liên kết 4 tỉnh thành Mekong.
Là An Giang, Bến Tre, Cần Thơ và Đồng Tháp cùng Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao và câu lạc bộ doanh nghiệp dẫn đầu.
Trung tâm Nghiên cứu Kinh doanh và Hỗ trợ Doanh nghiệp.
Tuy nhiên, trong thời gian qua, đồng bằng sông Cửu Long mới hứng chịu những ảnh hưởng nặng nề nhất của vấn đề biến đổi khí hậu.
Đó là tình hình hạn hán, xâm nhập mặn, thiếu nước ngọt trong sản xuất, sinh hoạt của người dân.
Cả một vùng đồng bằng trù phú với bao loại sản vật dưới nước trên đồng bị thiệt hại nặng nề.
Bên cạnh đó, những vấn đề về môi trường cũng khiến cho đồng bằng sông Cửu Long đứng trước nhiều khó khăn thách thức.